Việt Nam đang chuẩn bị tích cực cho thành công của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ASEAN từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 năm 2015.
Với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư, với sự tham dự của nhiều lãnh đạo cấp cao các nước.
Bao gồm hầu hết các lãnh đạo đứng đầu các nước ASEAN và lãnh đạo của gần 1.000 doanh nghiệp ASEAN và thế giới.
Nhân dịp này, Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu và hợp tác hiệu quả.
Của chính phủ và nhân dân các nước, các đối tác và bạn bè thế giới.
Thủ tướng mong muốn các đại sứ, đại diện các tổ chức quốc tế sẽ tiếp tục phát huy vai trò của mình.
Để thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và bạn bè đối tác khắp Nam Châu.
Thưa quý vị, tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Đã có nhiều điểm mới trong điều hành thực hiện kế hoạch, nhiều xu hướng tốt như chi thường xuyên giảm.
Chi đầu tư tăng lên.
Tin xã hội, niềm tin thị trường gia tăng, các chỉ tiêu kinh tế vĩ mô được bảo đảm, các cân đối lớn của nền kinh tế được tăng cường.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nêu rõ trong thực hiện mục tiêu phát triển vẫn còn nhiều mặt hạn chế yếu kém.
Cần tập trung khắc phục, nhất là vướng mắc trong đầu tư kinh doanh, một số vấn đề xã hội bức xúc cần tập trung giải quyết.